Phát biểu sáng nay trong lễ meeting hưởng ứng Ngày toàn dân phòng chống mua bán người năm 2020 tổ chức tại Nghệ An.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Trưởng ban chỉ đạo 138.
Đã nhấn mạnh tính chất nghiêm trọng và diễn biến tinh vi, phức tạp của tội phạm mua bán người trong thời gian gần đây.
Do vậy, các cơ quan bảo vệ pháp luật của Trung ương cần phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Làm tốt công tác phòng chống loại hình tội phạm này.
Bên cạnh đó, hợp tác toàn diện với các tổ chức quốc tế, các cơ quan tư pháp các nước để phòng ngừa.
Điều tra, xử lý nghiêm các đường dây mua bán người, kịp thời giải cứu các nạn nhân bị mua bán.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác để tự phòng tránh, phát hiện.
Ngăn chặn các hành vi phạm tội liên quan đến hoạt động mua bán người.
Ngay sau buổi lễ, Phó Thủ tướng thường trực cùng lãnh đạo các bộ ngành, tổ chức đoàn thể.
Đã tham gia hoạt động diễu hành, cổ động, tuyên truyền phòng chống mua bán người.